Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định hỗ trợ kinh phí cho các địa phương khắc phục thiệt hại do bão số 4, số 7 và mưa lũ miền Trung.
Theo đó, Thủ tướng quyết định trích 165 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2016 để hỗ trợ 8 địa phương.
Gồm Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Quảng Ninh.
Thực hiện hỗ trợ dân sinh và khắc phục cấp bách cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Thủ tướng giao Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương sử dụng nguồn ngân sách địa phương.
Để hỗ trợ giống cây trồng, vật nuôi, thủy sản bị thiệt hại do thiên tai theo quy định.
Đồng thời báo cáo kết quả thực chi hỗ trợ giống vùng bị thiên tai gửi Bộ Tài chính và Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển nông thôn để làm căn cứ hỗ trợ các địa phương theo chế độ quy định.
Việc hỗ trợ gia đình có người bị chết mất tích, nhà bị sập trôi do thiên tai gây ra.
Thực hiện theo quy định tại Nghị định số 136 của Chính phủ.
Định chính sách trợ giúp xã hội đối với đối tượng bảo trợ xã hội. Đối với kinh phí thực hiện các dự án đầu tư mang tính chất lâu dài, các địa phương bố trí.
Trong dự toán ngân sách hàng năm để thực hiện theo quy định của luật đầu tư công.
Và các quy định của pháp luật có liên quan.